Tiếp đại sứ Malaysia Zamruni Khalid đến chào từ biệt.
Chúc mừng Đại sứ Zamruni Khalid hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác thứ hai tại Việt Nam.
Thủ tướng tin tưởng trên cương vị mới, đại sứ sẽ tiếp tục quan tâm, ủng hộ và vun đắp quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Malaysia.
Nhất là việc phối hợp tổ chức thành công nhiều sự kiện quan trọng kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Thủ tướng đề nghị, trên tinh thần quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước, các cơ quan chức năng của Malaysia sẽ tiếp tục tạo điều kiện giúp đỡ cho những trường hợp người Việt trong các hoạt động kinh doanh cư trú tại Malaysia.
Đại sứ Malaysia trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ Việt Nam đã tạo điều kiện để đại sứ hoàn thành tốt nhiệm kỳ công tác.
Đặc biệt là việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng đi vào thực chất, đem lại lợi ích cho cả hai bên.
đặc biệt là việc thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng đi vào thực chất đem lại lợi ích cho cả hai bên